Bản tin dịch COVID-19 tối nay của Bộ Y tế cho biết trong ngày có 8.813 bệnh nhân được điều trị khỏi.
Việt Nam có thêm 12.663 ca mắc COVID-19, trong đó 44 ca nhập cảnh và 12.619 ca ghi nhận trong nước.
Bình Dương nhiều nhất với 5.414 ca, tiếp đến là thành phố Hồ Chí Minh với 4.957 ca.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 435.132 ca nhiễm, tổng số ca được điều trị khỏi là 219.802 ca.
Đã có 8 trong số 62 tỉnh thành phố qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bao gồm Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang và Con Tum.